Trong 10 năm qua, tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo của toàn tỉnh Hải Dương đã giảm rõ rệt.
Năm 2008, tỷ lệ hộ nghèo là 9,9%, thì năm 2018, tỷ lệ hộ nghèo chỉ còn 2,53%, hộ cận nghèo là 3.
Phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa gắn với cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh đã được các tầng lớp nhân dân hưởng ứng tích cực.
Cũng trong năm 2018, toàn tỉnh đã có hơn 507.100 gia đình đoạt danh hiệu gia đình văn hóa, đạt 88,9%.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã tặng bằng khen cho 12 gia đình văn hóa tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.